Đến tối ngày 14 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai vẫn đang tập trung tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sập bức tường một công trình xây dựng tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, khiến ít nhất 10 người chết và 15 người bị thương.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy một bức tường vách cao hơn 12 mét, dài khoảng 100 mét của công ty AV Healthcare tại đường số 8 khu công nghiệp Giang Điền đang xây dựng thì bất ngờ đổ sập xuống.
Thời điểm này có hàng chục công nhân đang làm việc và bị hàng nghìn khối bê tông đè lên.
ghi nhận tại hiện trường cho thấy một bức tường vách cao hơn mười hai mét dài khoảng một trăm linh mét của công ty av healthcare tại đường số tám khu công nghiệp giang điền đang xây dựng thì bất ngờ đổ sập xuống